Để chủ động phòng chống hạn hán và xâm nhập mặn trong năm 2017, thành phố Cần Thơ đã triển khai thực hiện 3 công trình.
Gồm nhà máy cấp nước tập trung công suất 1.200 m ba một ngày đêm tại xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ.
Và nạo vét các tuyến kênh lớn tại vùng sản xuất lúa của thành phố. Tổng trị giá của các công trình này là hơn 70 tỷ đồng.
Theo đánh giá của các đơn vị quản lý và điều hành dự án, tình hình triển khai các công trình khá thuận lợi.
Đúng tiến độ và bảo đảm an toàn. Đến nay, hệ thống cấp nước tập trung tại xã Thới Hưng xây dựng đạt 80% giá trị khối lượng.
Và dự kiến hoàn thành đúng kế hoạch vào ngày 15 tháng 3, phục vụ cấp nước sạch cho hơn 2.800 hộ, có thể mở rộng đến 4.000 hộ.
Đối với hai công trình nạo vét kênh Thơm Rơm và kênh KH8, tiến độ thi công đạt khoảng 60% giá trị khối lượng công trình.
Và dự kiến hoàn thành vào ngày 29 tháng 3. Việc nạo vét hai tuyến kênh trên, ngoài việc chống hạn mặn.
Còn có ý nghĩa rất thiết thực trong việc phát triển kinh tế nông nghiệp của địa phương. Sau khi được nạo vét.
Việc thông thương, vận chuyển hàng hóa nông sản, đặc biệt là lúa, trái cây của nông dân trên hai tuyến kênh này sẽ rất thuận lợi.